Tính đến 18 h ngày hôm nay chín tháng 8, Việt Nam đã phát hiện thêm 29 ca mắc mới COVID-19 ở trong nước.
Và hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 841 ca.
Trong đó, nước ta đã ghi nhận thêm một ca tử vong trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca tử vong vì dịch COVID-19 ở trong nước lên 11 ca.
Tính đến 18 h ngày 9 tháng 8, Việt Nam đã phát hiện thêm 29 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 19 ca ở Đà Nẵng, 8 ca ở Quảng Nam, 2 ca ở Quảng Trị đều liên quan đến Đà Nẵng.
Cụ thể, ca bệnh từ 813 đến 831 tại Đà Nẵng, độ tuổi từ 7 đến 85, gồm 8 ca là F1, 3 ca là bệnh nhân, 3.
Ca là người chăm sóc, 2 ca liên quan đến khu vực bệnh viện Đà Nẵng, 1 ca là nhân viên y tế.
Một ca là nhân viên phục vụ, một ca tại quận Cẩm Lệ.
Ca bệnh từ 832 đến 833 tại Quảng Trị, độ tuổi từ.
29 đến 37, các bệnh nhân là F1 của bệnh nhân 750.
Ca bệnh từ 834 đến 841 tại Quảng Nam, độ tuổi từ 11 đến 70, gồm 3 ca là F1.
Hai ca là người chăm sóc, 2 ca là bệnh nhân, 1 ca là người về từ Đà Nẵng.
Trong 841 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 395 ca, số ca còn đang điều trị là 435 ca.
Có thêm một ca tử vong liên quan đến COVID-19, nâng tổng số ca tử vong là 11 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 178.695 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 5.252 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 27.798 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 145.645 người.